Tại thành phố Hồ Chí Minh, trước những bất cập của việc nâng cao độ tuyến đường Kinh Dương Vương khiến người dân gặp khó khăn trong sinh hoạt.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có quyết định hạ độ cao tuyến đường.
Trong cuộc họp giữa Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Văn Khoa và các ban ngành liên quan.
Sau khi lắng nghe những phản ánh từ người dân và thông qua khảo sát về sự bất cập trong việc nâng cao tuyến đường Kinh Dương Vương.
UBND Thành phố Hồ Chí Minh đã đi tới quyết định hạ độ cao tim đường xuống 25 cm và lề đường là 10 cm và đầu tư 70 tỷ đồng xây dựng trạm bơm thoát nước để giảm ngập cho 44 tuyến hẻm xung quanh đường Kinh Dương Vương.
Sau quyết định này, ngày 7 tháng 9, công trình gói thầu số 2 dài 880 m bắt đầu thi công trở lại.
Đây là đoạn đường phải tạm dừng thi công trong hơn 3 tháng qua do đợi chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, phương án này chỉ áp dụng cho gói thầu thứ hai.
Thi công dở dang, còn hai gói thầu 1 và 3 dài gần 2 km đã trải nhựa thì phải đợi lấy ý kiến của người dân để có biện pháp khắc phục.